Vào chiều ngày hôm qua, tại một căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Cửu Đàm, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến nhiều người phải ôm tài sản tháo chạy.
Vào khoảng 13 h 30 chiều ngày hôm qua, người phụ nữ từ trong căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Cửu Đàm lao ra ngoài hô hoán cho người dân xung quanh biết về vụ cháy.
Lực lượng tại chỗ đã dùng nhiều phương tiện, tuy nhiên đám cháy xuất phát từ tầng 4 của căn nhà và nhanh chóng bùng lên khiến nhiều người ở công ty kế bên.
Vội vã di rời tài sản ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú nhanh chóng đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ và dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được khống chế dập tắt, nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy đang được điều tra.